Bất chấp tình hình xung đột hiện nay giữa Nga và Ukraine, giới chức Mỹ khẳng định sẽ tiếp tục liên lạc với Nga liên quan tới chương trình hạt nhân của Iran.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price xác nhận các quan chức Mỹ chỉ trao đổi với những người đồng cấp Nga về các vấn đề cơ bản đối với lợi ích an ninh quốc gia.
Bao gồm các cuộc đàm phán về việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Iran và các cường quốc thế giới, bao gồm cả Nga.
Ông cho rằng hành động quân sự của Nga tại Ukraine không nên được coi là bật đèn xanh cho Iran để phát triển vũ khí hạt nhân.
Trong một diễn biến liên quan, một quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết các nhà đàm phán đã đạt được tiến bộ lớn trong những ngày gần đây.
Liên quan tới việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran, nhưng khẳng định vẫn còn những vấn đề.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé